Thưa quý vị, mặc dù đã được các cơ quan chức năng nhiều lần nhắc nhở.
Nhưng Đặng Đăng Phước vẫn tiếp tục hoạt động tuyên truyền chống phá nhà nước.
Vào ngày 8 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Đặng Đăng Phước sinh năm 1963, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phản ánh ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ năm 2019 đến nay, Đặng Đăng Phước đã lợi dụng mạng xã hội Facebook.
Thường xuyên biên soạn đăng tải nhiều bài viết, video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc.
Chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Mặc dù đã được cơ quan chức năng đã nhiều lần nhắc nhở, giáo dục.
Và yêu cầu Đặng Đăng Phước chấm dứt hành vi vi phạm pháp luật.
Nhưng đối tượng này không những không chấp hành mà vẫn tiếp tục hoạt động ngày càng quyết liệt, cực đoan hơn.
Tại nơi ở của Phước, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tăng vật, tài liệu liên quan.
Để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Ở tại địa phương, thông qua mạng xã hội, nhiều người dân cũng biết và bất bình trước hành vi vi phạm pháp luật của Phước.
Nhân dân, rồi ban tự quản, tổ dân phố cũng như là các đoàn thể đã nhiều lần.
Nhắc nhở và giáo dục, nhưng anh rất nhiều lần.
kết quả x dreams làm nên bình tĩnh của phước
bộ tí nghiệm của ông vương quang
hoặc phúc liên hợp thường thương tiềm
Bảo rồi, bây giờ cái đất nước của mình bây giờ.
chúc các bác sĩ vào vòng tiền
Trước khi bị bắt, Đặng Đăng Phước là giáo viên của trường Cao đẳng Sư phạm tỉnh Đắk Lắk.
Những việc làm của Phước trong thời gian qua cũng đã ảnh hưởng xấu đến hoạt động của nhà trường.
Khiến cho cán bộ, giáo viên, sinh viên của nhà trường rất bức xúc, bất bình.
Đảng ủy đã có những cái buổi làm việc trao đổi và yêu cầu gỡ bỏ những cái thông tin.
Mà nó gây ảnh hưởng đến hình ảnh nhà trường.
Rồi những thông tin trái chiều nó ảnh hưởng đến tâm tư.
Tư tưởng của cán bộ giảng viên, sinh viên của nhà trường.
Tuy nhiên thì Phước vẫn tiếp tục đăng những cái thông tin.
Đi ngược lại với chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Mong rằng là cơ quan chức năng thu thập đủ các cái chứng cứ.
Để làm sáng tỏ đúng người đúng việc.
Với ông Đặng Đăng Phước là một giáo viên, một trí thức.
Thì tôi thiết nghĩ là cái việc sử dụng mạng xã hội ông Đặng Hoàng Phước.
Sẽ nhận thức một cách đúng đắn và sâu sắc về trách nhiệm của mình.
Khi sử dụng mạng xã hội này, khi mà Đặng Đăng Phước lợi dụng mạng Facebook.
Để phát tán cái quan điểm cá nhân sai trái của mình.
Thì cái điều này không thể chấp nhận được.
Tôi nghĩ rằng cái việc các cơ quan chức năng bắt tạm giam.
Đối với Đặng Văn Phước để mà xử lý là thích đáng.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý Đặng Đăng Phước theo đúng quy định của pháp luật.
Đây cũng là lời cảnh tình cho những ai còn muốn đi theo con đường.
công an tỉnh đắk lắc đang tiếp tục củng cố hồ sơ
để xử lý đảng đăng phước theo đúng quy định của pháp luật
Sĩ Hoàng, chú tại tỉnh Đắk Lắk về tội giết người. Theo cáo trạng vào trưa ngày 5 tháng 6 năm 2021, tại công trình đường Đỗ Ngọc.
để xử lý đảng đăng phước theo đúng quy định của pháp luật

để xử lý đảng đăng phước theo đúng quy định của pháp luật

để xử lý đảng đăng phước theo đúng quy định của pháp luật

Cướp ngân hàng vừa xảy ra tại Đồng Nai với nghi phạm mặc đồng phục đen, đeo khẩu trang, đội nón bảo hiểm và chạy xe máy không.
để xử lý đảng đăng phước theo đúng quy định của pháp luật
công an tỉnh đắk lắc đang tiếp tục củng cố hồ sơ

để xử lý đảng đăng phước theo đúng quy định của pháp luật
Công an tỉnh đang trưng cầu giám định phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường để làm rõ vấn đề, điều kiện phòng cháy chữa cháy của cơ sở kinh doanh này. Ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã thống kê có
để xử lý đảng đăng phước theo đúng quy định của pháp luật
công an tỉnh đắk lắc đang tiếp tục củng cố hồ sơ

để xử lý đảng đăng phước theo đúng quy định của pháp luật

Công an cũng đã đến từng nhà để vận động đồng bào di tản để tránh nguy hiểm.
Những ngày qua tại các xã Tả Cạ, Hữu Kiệm, Nang Ngoi và thị trấn Mường Xén, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Xảy ra mưa lớn, cục bộ với lưu lượng mưa gần 200 mm, gây sạt lở và chia cắt giao thông, thiệt hại về nhà ở.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công an huyện Kỳ Sơn đã trực tiếp đến địa bàn các xã xảy ra sạt lở.
Và có nguy cơ cao về lũ ống lũ quét để kiểm tra, chỉ đạo công tác ứng phó, khắc phục hậu quả mưa bão.
Bên cạnh đó, 100% cán bộ chiến sĩ công an huyện, công an các xã thị trấn được lệnh ứng trực.